Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin báo chí về hội nghị cấp cao ASEAN 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Hội nghị là dịp quan trọng để lãnh đạo các nước ASEAN khẳng định cam kết và quyết tâm chính trị mạnh mẽ nhằm duy trì đà hợp tác và liên kết khu vực.
Ứng phó hiệu quả với đại dịch COVID-19, củng cố vai trò trung tâm và vị thế của ASEAN.
Cũng như định hướng phát triển phù hợp cho ASEAN trong một thế giới đang chuyển động nhanh chóng, phức tạp và khó đoán định.
Dự kiến các nhà lãnh đạo sẽ thông qua, ghi nhận, công bố hơn 80 văn kiện tại hội nghị lần này.
Đây là số lượng văn kiện nhiều nhất từ trước tới nay.
Trong số hơn 80 văn kiện này, đáng chú ý có các văn kiện quan trọng là đề xuất của nước Chủ tịch Việt Nam.
Và được các nước ASEAN và các đối tác ủng hộ như tuyên bố Hà Nội về tầm nhìn cộng đồng ASEAN sau 2025.
Tuyên bố Hà Nội về tăng cường công tác xã hội hướng đến một cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Tuyên bố của các nhà lãnh đạo ASEAN Cộng 3 về tăng cường năng lực tự cường kinh tế tài chính trước các thách thức nổi lên.